Liên quan đến vấn đề được dư luận rất quan tâm những ngày qua sau khi xảy ra vụ cướp tại trạm thu phí.
Và số tiền bị cướp khi giao ca chênh lệch lớn. Vậy có hay không việc báo cáo nguồn thu thấp?
So với thực tế. Phóng viên thời sự truyền hình nhân dân đã có tìm hiểu về vấn đề này.
Theo ông Nguyễn Viết Tân, giám đốc công ty cổ phần dịch vụ kỹ thuật đường cao tốc Việt Nam.
Số tiền 2,22 tỷ đồng mà hai đối tượng Trần Tuấn Anh và Nguyễn Vũ Hoàng Nam đã cướp là tổng cộng.
Của 8 ca trực cộng lại chứ không phải là một ca. Đối với ca 3 ngày 6 tháng 2, trước lúc bị cướp.
Chỉ thu được hơn 300 triệu đồng. Cụ thể, số tiền trong két sắt trước thời điểm bị cướp là hơn 3,2.
Tỷ đồng, bao gồm tiền doanh thu 3 ngày trước đó. Ngoài ra còn có tiền quỹ dự phòng tình huống.
Khẩn cấp, tiền lẻ phục vụ 10 ngày Tết do ngân hàng không đổi tiền lẻ trong suốt dịp Tết.
Hàng ngày quy trình của chúng tôi là cứ thu tiền về sau một ngày thì ngân hàng đến lấy tiền. Tuy nhiên thì ngày lễ Tết.
Ngày Tết thì ngân hàng không làm việc trong vòng 3 ngày. Ngân hàng sẽ thu ngày cuối cùng.
Buổi cuối cùng là trưa ngày 30 Tết và đến trưa ngày mùng 3 là ngày hôm nay thu thì và ngày là ngày mùng 7 thu.
Thì thực ra thì đến khi diễn ra sự việc thì là ngày sáng ngày mùng 7 đã diễn ra cái sự việc như thế này rồi. Thì đối.
Tượng thì đối tượng cũng là có hai đối tượng này cũng làm ở công ty cũng được đến thời điểm này cũng có đối tượng làm đến 4 năm thì cũng nắm rất rõ cái quy trình đó. Cũng theo số liệu.
Của công ty cổ phần dịch vụ kỹ thuật đường cao tốc Việt.
Tổng số tiền thu phí các trạm trên toàn tuyến mỗi ngày bình thường giao động từ 3,3 đến 3,4 tỷ đồng.
Năm 2018 thu hơn 1.100 tỷ đồng. Về đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực trạm thu phí đường cao tốc.
Những ngày Tết, mặc dù đã tăng cường nhưng do hai đối tượng cướp là nhân viên cũ nên biết quá trình giao ca nhận tiền.
Công việc này của chúng tôi thì chúng tôi đánh giá cái việc là Tết nhất là phải tăng cường đảm bảo an toàn rất là cao.
Tuy nhiên thì đây cũng một cái bài học, tôi cho rằng là phải bài học trong công tác thứ nhất là tuyển nhân viên.
Bởi vì hai đối tượng đấy đều là nhân viên cũ của chúng tôi và hai đối tượng cũng nắm rất rõ quy trình làm việc.
Nộp tiền, đóng tiền, đóng két, mở két vào giai đoạn nào và.
Và chúng tôi thì cũng không lường trước được cái việc đó.
Còn cái việc mà Tết, lễ Tết tăng cường thì chúng tôi đã phải tăng cường đảm bảo.
Thứ nhất tăng cường bảo vệ, thứ hai tăng cường chính nhân viên bảo vệ tôi.
Buổi đêm là nằm ngủ tại phòng thu phí, phòng kế toán có tiền.
Hiện dư luận đang mong muốn các cơ quan thanh tra kiểm toán, Bộ Giao thông Vận tải.
Làm rõ mức thu phí của các trạm thu phí đường cao tốc tp hcm.
Long Thành Dầu Giây để công bố công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng.